Chào quý vị và các bạn, cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Từng đứng trước áp lực lớn khi phải trải qua năm làn sóng bùng phát dịch COVID-19.
Song trong vài tuần trở lại đây, Nhật Bản lại ghi nhận số ca nhiễm mới giảm xuống mức thấp kỷ lục trong vòng hơn một năm.
Điều này khiến nhiều chuyên gia lạc quan cho rằng có lẽ điều tồi tệ nhất mang tên SARS-CoV-2.
Đã không còn là mối lo ngại quá lớn đối với nền kinh tế châu Á này.
Cùng với đó, châu Phi cũng đang có số ca mắc mới giảm mạnh mà chưa rõ nguyên nhân.
Vậy nguyên nhân từ đâu các chuyên gia đánh giá việc biến thể Delta đang dần biến mất tại Nhật Bản?
Thực hư câu chuyện này ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Vào giữa tháng 8, Nhật Bản đạt đỉnh về số ca nhiễm COVID-19 khi ghi nhận hơn 23.000 ca mới mỗi ngày.
Giờ đây, số ca nhiễm COVID-19 mới ở Nhật Bản chỉ là khoảng 170.
Với số ca tử vong do căn bệnh này chủ yếu ở mức một con số trong tháng 11.
Làn sóng COVID-19 thứ năm ở Nhật Bản hầu như suy yếu đột ngột tới mức.
Một số nhà khoa học không hiểu nổi tại sao lại xảy ra, RT đưa tin.
Một nhóm nghiên cứu cho rằng biến thể Delta có khả năng lây nhiễm cao.
Đã đột biến để đi tới tự hủy diệt ở Nhật Bản.
Nhiều ý kiến cho rằng dịch bệnh COVID-19 tại Nhật Bản.
Suy giảm là do tỷ lệ tiêm chủng cao, sự ủng hộ của công chúng.
Với sử dụng khẩu trang và các yếu tố khác.
Tuy nhiên, một số nhà nghiên cứu lưu ý, sự suy yếu của dịch COVID-19 ở Nhật Bản.
Khá đáng kể so với các quốc gia khác có điều kiện tương tự.
Một nhà di truyền học tại Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản, tin rằng.
Nhật Bản đã may mắn khi ghi nhận chủng Delta đã cơ bản đẩy lùi.
Các biến thể khác của virus SARS-CoV-2 trước khi biến thể Delta tự hủy diệt.
Ông giải thích lý thuyết này trên tờ.
Japan Times vào tuần qua.
Tới nay, nhà di truyền học Inoue và đồng nghiệp đang nghiên cứu các đột biến.
Của SARS-CoV-2 và cách những đột biến này bị ảnh hưởng từ protein NSP14.
Chất rất quan trọng với sinh sản của virus.
Những virus RNA giống virus gây ra dịch COVID-19 có tỷ lệ đột biến rất cao.
Giúp chúng nhanh chóng thích nghi với sự thay đổi của môi trường.
Tuy nhiên, điều này cũng mở ra cánh cửa cho cái gọi là thảm họa lỗi.
Tức xảy ra vô số đột biến xấu và cuối cùng dẫn tới sự tuyệt chủng hoàn toàn của một chủng virus.
Protein NSP14 dường như cung cấp một hình thức hiệu đính lối giúp bộ gen virus.
Ở dưới ngưỡng của thảm họa lỗi.
Ở làn sóng COVID-19 thứ năm tại Nhật Bản.
NSP 14 của biến thể Delta dường như đã thất bại trong nhiệm vụ này.
Nhà khoa học Inoue nhận định.
Lập luận này được ông đưa ra trên cơ sở nghiên cứu di truyền những mẫu vật virus.
Được thu thập từ tháng.
6 đến tháng 10 năm nay.
Trái với dự kiến của nhóm nghiên cứu, thiếu sự đa dạng về gen.
Trong khi nhiều mẫu có nhiều thay đổi di truyền ở vị trí A394V.
Vị trí có liên quan đến protein sửa lỗi.
Chúng tôi thực sự bị sốc khi thấy những phát hiện này.
Biến thể Delta ở Nhật Bản rất dễ lây truyền và đã đẩy lùi những biến thể khác.
Nhưng khi các đột biến chất đống, chúng tôi tin rằng cuối cùng biến thể Delta.
Đã trở thành loại virus bị lỗi và không thể tạo ra các bản sao.
Của chính mình.
Nhà nghiên cứu nói với Japan Times.
Tương tự với Nhật Bản, tại châu Phi, nơi được đánh giá là thiếu điều kiện kinh tế.
Thiếu vaccine, các quan chức y tế thế giới từng lo ngại hàng triệu sinh mạng.
Có thể bị đại dịch cướp đi.
Nhưng không biết từ lúc nào trong tiềm thức của người dân.
Virus đã là chuyện quá khứ, còn các bác sĩ tự nhiên nhàn rỗi.
Trong tuần từ 15 tháng 11, Zimbabwe chỉ ghi nhận 33 ca mắc COVID-19 mới.
Và không có trường hợp tử vong nào.
Đây cũng là xu hướng lắng dịu của dịch.
nhiều nhà nghiên cứu và chuyên gia y tế cố gắng đưa ra lời giải thích
Giảm kể từ tháng 7 năm nay. Nhiều nhà nghiên cứu và chuyên gia y tế cố gắng đưa ra lời giải thích, song bức tranh về những gì đang xảy ra ở châu Phi và Nhật Bản vẫn chưa hiện ra đầy đủ.
Khả năng thứ nhất được các học giả dùng để lý giải việc COVID-19 tạm thời biến mất.
Ở Nhật Bản là tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Dân số nước này đã hoàn thành liệu trình.
Tiêm chủng. Tuy nhiên, trong bộ phận dân số còn lại, không đủ không gian để virus SARS-CoV-2 lây lan.
Theo chuyên gia Mike Thorne từ Viện Nghiên cứu Y tế Burnet Institute.
Nhìn sang châu Phi, lục địa này có tỷ lệ tiêm chủng chưa đến 60%.
Nhưng trong nhiều tháng, WHO đã mô tả đây là một trong những khu vực ít bị ảnh hưởng nhất trên thế giới bởi COVID-19.
Hiện tại, virus biến thể tại Nhật Bản đang giảm dần nhờ vào chiến dịch tiêm vaccine bao phủ cả nước và thói quen đeo khẩu.
Trong khi đó, Mỹ đã tháo gỡ quy định đeo khẩu trang trong không gian kín trước đó.
Hiện nay, nước này đã tiêm đầy đủ cho hơn 75% dân số trên tổng số gần 126 triệu dân.
Nhờ có sự triển khai tiêm đầy đủ mà Nhật Bản đã vượt qua Canada.
Trở thành quốc gia có tỷ lệ tiêm vaccine đầy đủ cao nhất.
Nhìn sang châu Phi, lục địa này có tỷ lệ tiêm chủng chưa đến.
nhưng trong nhiều tháng who đã mô tả đây là một trong những khu vực ít bị ảnh hưởng nhất trên thế giới bởi covid mười chín
WHO đã mô tả đây là một trong những khu vực ít bị ảnh hưởng nhất trên thế giới bởi COVID-19.
Một trong những yếu tố giúp Nhật Bản thành công trong chương trình tiêm chủng là chiến dịch truyền thông.
Thay đổi quan điểm của người dân về tiêm vaccine.
Tiêm vaccine là một trong những nguyên nhân giúp Nhật Bản chống lại được làn sóng tiếp theo của COVID-19.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là liệu COVID-19 có kết thúc tự nhiên giống SARS khi virus tự hủy diệt?
Không thể nhân lên được nữa.
Không phải không có khả năng, nhưng mong đợi điều đó lúc này là hơi sớm.
Chúng tôi chưa có bằng chứng khoa học, dù đã xem xét dữ liệu ở các quốc gia khác nhau, ông Inoue cho biết.
Sau khi đạt đỉnh vào giữa tháng 8, các ca COVID-19 hàng ngày ở Nhật Bản giảm xuống dưới 5.000 vào giữa tháng 9 và dưới 200 vào cuối tháng 10.
Theo ông Inoue, nước này nằm trong nhóm có tỷ lệ lây nhiễm thấp nhất trong những quốc gia phát triển.
Nhưng không hề miễn nhiễm với làn sóng COVID-19 tiếp theo.
Ông cho rằng Delta đã vô tình đẩy lùi các biến thể khác ở Nhật Bản.
Song không thể ngăn chặn hoàn toàn những biến thể mới. Chỉ riêng vaccine không đủ sức giải quyết đại dịch.
Một số người thắc mắc liệu người dân Nhật Bản có sở hữu loại gen đặc biệt giúp tiêu diệt Delta và nCoV nói chung.
Giáo sư Inouye phản bác giả thuyết này.
Người Đông Á như Hàn Quốc cũng có đặc điểm giống Nhật Bản, nhưng tình hình của họ lại khác hẳn.
Chúng tôi không rõ vì sao hiện tượng virus tự biến mất chỉ có ở Nhật Bản, ông Inouye nói.
Tuy nhiên, với các diễn biến với châu Phi và Nhật Bản.
Chỉ là tạm thời và các nhà khoa học cho rằng không có gì đảm bảo.
Họ sẽ tiếp tục chống chọi được với làn sóng dịch bệnh tiếp theo.
Khả năng virus gây ra dịch bệnh COVID-19 tự biến mất và đột biến gen không phải là không có.
Nhưng còn quá sớm để hy vọng như vậy.
Delta từng khiến các biến chủng khác không lây lan rộng ở Nhật Bản.
Nhưng lúc này, biến chủng Delta đã không còn.
Các biến chủng khác sẽ có cơ hội lấp chỗ trống.
Chỉ một biện pháp tiêm chủng là không đủ để chấm dứt đại dịch.
Inui, giám đốc Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản nói.
Tương tự, châu Phi cũng không thể lơ là cảnh giác.
Salim Abdool Karim, nhà dịch tễ học tại Đại học của Nam Phi.
Người từng tư vấn cho chính phủ Nam Phi về COVID-19 cho biết.
Chúng ta cần phải tiêm phòng cho tất cả để chuẩn bị cho đợt tiếp theo.
Nhìn vào những gì đang xảy ra ở châu Âu, khả năng có thêm nhiều ca nhiễm tràn sang đây là rất cao.
Kết luận về việc Nhật Bản giảm thiểu bất ngờ.
Ca nhiễm mới và ca tử vong. Đó là nhờ vào chính phủ Nhật Bản đã và đang làm rất tốt việc tiêm vaccine.
Đồng thời, việc ý thức đeo khẩu trang của người dân nước này cũng giúp tránh lây nhiễm cộng đồng rất nhiều.
Việc đeo khẩu trang làm giảm 53% việc lây nhiễm virus.
Điều này cho thấy rõ hơn động lực giúp bớt nhiệt, làm nên kỳ tích, giảm số ca mắc mới trong cộng đồng tại Nhật Bản.
Còn với đất nước châu Phi, chúng ta chờ đợi một bức tranh sáng hơn.
Rõ ràng hơn về số lượng người mắc COVID giảm xuống.
Nhờ vào chính phủ nước này.
Đã ban hành những quy định giúp người dân vượt qua đại dịch sớm nhất có thể.
Tới đây, thời lượng của tin tức trên kênh Sức khỏe và Đời sống đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.